Thưa quý vị, trong ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký ban hành chỉ thị về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo công tác y tế dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Và theo đó thì thành phố Hà Nội sẽ tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội trong dịp Tết Nguyên đán, dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Cùng với Hà Nội thì rất nhiều địa phương trên cả nước cũng đã quyết định không tổ chức các loại hình lễ hội.
Để có thể thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Dư luận và cộng đồng mạng đang chia sẻ thông tin và thể hiện sự ủng hộ đối với quyết định này.
Bởi dịch bệnh thì đang có diễn biến phức tạp, đặc biệt là khi Việt Nam đã ghi nhận 133 ca nhiễm biến thể Omicron tính đến ngày hôm qua 21 tháng 1.
Với mục tiêu đặt ra là tập trung cao điểm triển khai các nhiệm vụ phục vụ nhân dân đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ đạo của Trung ương và thành phố.
Hà Nội yêu cầu các quận huyện tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội trong dịp Tết Nguyên đán.
Tăng cường giám sát dịch bệnh tại các địa bàn khu vực có nguy cơ cao.
Tổ chức lực lượng phòng chống dịch, bảo đảm xử lý kịp thời các tình huống xảy ra theo nguyên tắc bốn tại chỗ, không để bị động bất ngờ.
Cư dân mạng cho rằng trong bối cảnh tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Việc tạm dừng các hoạt động lễ hội, vui chơi giải trí, tập trung đông người là rất cần thiết và cần phải duy trì kể cả trong dịp Tết Nguyên đán.
Trong ngày 21 tháng 1, cả nước ghi nhận thêm 15.935 ca nhiễm COVID-19.
Hà Nội vẫn là địa phương có số ca mắc mới cao nhất cả nước với 2.805 ca.
Bởi vậy, cộng đồng mạng cho rằng không thể chủ quan lơ là công tác chống dịch trong lúc này.
hà nội vẫn là địa phương có số ca mắc mới cao nhất cả nước với hai tám trăm linh năm ca
hà nội vẫn là địa phương có số ca mắc mới cao nhất cả nước với hai tám trăm linh năm ca
Cao nhất cả nước, người dân ủng hộ việc dừng tổ chức các hoạt động lễ hội.
Khi tập trung đông người sẽ khiến tình hình dịch có thể phức tạp hơn.
Nếu lây nhiễm cao trong cộng đồng thì không thể có một cái Tết an toàn cho nhân dân được.
Việc tăng cường giám sát dịch bệnh tại địa bàn khu vực có nguy cơ cao cần phải được các quận huyện triển khai thực chất.
Bởi Hà Nội hiện vẫn còn 4 quận huyện ở vùng cam.
Đã có nhiều bài học kinh nghiệm từ việc tập trung đông người trong các dịp lễ Trung thu, Noel, Tết Dương lịch.
Quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội là kịp thời.
Mong rằng các quận huyện sẽ quán triệt nghiêm túc và người dân cũng cần có ý thức tuân thủ chặt chẽ.
Không chỉ Hà Nội, nhiều địa phương trong cả nước cũng đã quyết định dừng tổ chức các hoạt động lễ hội tập trung đông người không cần thiết trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Hà Tĩnh tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội và hoạt động bắn pháo hoa nổ.
Tỉnh Nghệ An dừng tổ chức lễ hội đến hết tháng 3 âm lịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đề nghị dừng tổ chức lễ hội đền Trần và Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch năm 2022.
Cùng với đó là nhiều địa phương khác như Bắc Ninh, Hà Nam, Ninh Bình, Lâm Đồng, Bà Rịa Vũng Tàu.
Cư dân mạng cũng chia sẻ thông tin, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương cân nhắc dừng tổ chức lễ hội.
Và tốt nhất không bắn pháo hoa đêm giao thừa, tránh tập trung đông người.
Cộng đồng mạng cho rằng.
Những khuyến cáo của các bộ ngành đưa ra là kịp thời, cần thiết.
Và các địa phương nên cân nhắc, quyết định việc dừng các hoạt động lễ hội.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc, hạn chế nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh thông báo không bắn pháo hoa đêm giao thừa để tránh tập trung đông người.
Hà Nội cũng quyết định hủy kế hoạch bắn pháo hoa dịp Tết.
Các địa phương cần thực hiện toàn diện các biện pháp phòng chống dịch.
Kể cả các hoạt động biểu diễn văn hóa nghệ thuật và cao đao chào năm mới.
Đã có quyết định rất cụ thể về trách nhiệm người đứng đầu các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Nếu không kịp thời đưa ra các biện pháp, kế hoạch chống dịch trong dịp Tết Nguyên đán.
Để bị động, bất ngờ thì chắc chắn sẽ bị xử lý nghiêm.
Thống nhất các biện pháp chống dịch từ trung ương đến địa phương.
Có như vậy mới duy trì được thành quả chống dịch của cả nước.
Và từng bước kiểm soát dịch bệnh trong tình hình hiện nay.
Cư dân mạng cũng cho rằng.
Người dân trong thời gian.
Nghỉ Tết cần tuyệt đối tuân thủ đầy đủ quy định 5K.
Không lơ là chủ quan vì sức khỏe của chính mình, gia đình và cộng đồng.
Thời điểm này, người dân các địa phương cũng bắt đầu thu xếp.
Có kế hoạch về quê ăn Tết Nguyên đán.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các địa phương không đặt ra những quy định về phòng chống dịch.
Trái với hướng dẫn, quy định của Bộ Y tế, của Chính phủ.
Gây khó khăn không cần thiết cho người dân.
Tuy nhiên, trong quá trình di chuyển về quê.
Sinh hoạt trong dịp Tết và trở lại nơi làm việc sau Tết.
Người dân, người lao động cũng cần thực hiện tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về quyết định dừng tổ chức các loại hình lễ hội?
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 của các địa phương.
Mỗi người dân cần có ý thức ra sao để cùng cộng đồng đón Tết an toàn?
Vui tươi, đầm ấm trong bối cảnh thích ứng với dịch bệnh.
Hãy chia sẻ.
Và để lại bình luận trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.